Thí sinh tham gia kỳ thi tay nghề thế giới đã chính thức lên đường sang Liên bang Nga.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, các trường có thí sinh tham gia cùng các cơ quan báo chí truyền thông.
Sẽ trực tiếp tham gia các hoạt động hậu cần và thông tin về cuộc thi trong 10 ngày thi tới.
Để chuẩn bị cho cuộc thi, 19 thí sinh tham dự dự thi ở 18 nghề đều đã được đưa sang nước ngoài huấn luyện.
Được tiếp cận với thiết bị và dụng cụ tiên tiến hiện đại.
Đồng thời được cọ sát với các thí sinh ở nước sở tại trong thời gian huấn luyện.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng đã mời chuyên gia tâm lý và các chuyên gia khác tổ chức tập huấn cho thí sinh.
Chuyên gia, phiên dịch và các thành phần đoàn liên quan về tâm lý dự thi.
Các kỹ năng bổ trợ như kỹ năng phân tích đề thi, kỹ năng quản lý thời gian.
Kỹ năng làm việc trong thời gian áp lực, kỹ năng ứng xử, kỹ năng giao tiếp.
Với những chuẩn bị tốt nhất trong thời gian qua.
Hy vọng các thí sinh tham gia dự thi tay nghề thế giới lần thứ 45 này sẽ mang thành tích cao về cho đất nước.